Thành phố Hà Nội sẽ tổ chức nhiều chương trình biểu diễn nghệ thuật, thể dục thể thao phục vụ nhân dân thủ đô trong dịp Tết Nguyên đán Đinh Dậu 2013.
Đây là thông tin được Sở Văn hóa và Thể thao Hà Nội đưa ra trong buổi giao ban báo chí do Thành ủy Hà Nội tổ chức chiều nay, mùng 3 tháng 1.
Theo đó, nhiều chương trình nghệ thuật sẽ được tổ chức tại vườn hoa tượng đài Lý Thái Tổ, trung tâm quận Hà Đông, quận Tây Hồ, thị xã Sơn Tây và trước cửa sân vận động Mỹ Đình.
Thành phố Hà Nội cũng tổ chức các buổi chiếu phim cho bà con ở nông thôn, các xã vùng sâu, vùng xa trên địa bàn.
Cũng tại buổi giao ban, ông Tô Văn Động, Giám đốc Sở Văn hóa Thông tin Hà Nội cho biết, thực hiện chỉ thị số 11 của Ban Bí thư về việc tổ chức Tết năm 2017, Hà Nội sẽ không bắn pháo hoa vào dịp Tết năm nay.
Thay vào đó, Sở Văn hóa Thông tin đã có văn bản khuyến khích các nhà thờ, đình, đền chùa rung chuông thời điểm giao thừa.
Hy vọng sự cộng hưởng đó sẽ là hình thức báo hiệu năm mới tới.